Tiếp chuyên gia kinh tế Philipp Rosler vào chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã đề nghị ông tiếp tục.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam, nhất là phát triển cộng đồng doanh nghiệp.
Các tập đoàn toàn cầu về kinh tế Việt Nam tại thành phố Zurich, bên lề hội nghị WEF Davos 2015.
Thủ tướng đã chia sẻ thông tin về tình hình kinh tế xã hội Việt Nam thời gian gần đây.
Thủ tướng cho biết nền kinh tế của Việt Nam đang phát triển tốt.
Việt Nam có thể chế chính sách tạo điều kiện cho sự phát triển, tháo gỡ khó khăn cho sản xuất kinh doanh.
Thủ tướng hoan nghênh và đánh giá cao hiệu quả hoạt động của mô hình ngôi nhà Đức tại Việt Nam.
Với nhiều chương trình, dự án cụ thể thiết thực, đóng góp quan trọng vào việc tăng cường hiểu biết.
Và giao lưu văn hóa, hợp tác kinh tế giữa nhân dân và doanh nghiệp hai nước Việt Nam và Đức.
Thủ tướng nhấn mạnh, ông Philipp Rosler là người có nhiều kinh nghiệm trong lĩnh vực kinh tế thế giới.
Do vậy, Thủ tướng đề nghị ông tiếp tục đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội của Việt Nam.
Nhất là phát triển cộng đồng doanh nghiệp.
Chúc mừng Việt Nam tổ chức thành công hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai tại Hà Nội.
Ông Philipp Rosler cũng vui mừng cho biết, trước, trong và sau hội nghị quan trọng này.
Báo chí quốc tế đăng tải nhiều thông tin về hội nghị, về đất nước và con người Việt Nam.
Điều này cũng thể hiện vai trò ngày càng lớn mạnh của Việt Nam trong thời sự chính trị toàn cầu.
Ông Philipp Rosler cũng cho rằng Việt Nam đã tạo dựng được một vị thế mới.
Quan trọng trong bản đồ địa chính trị thế giới.
Ông đánh giá cao cuộc đối thoại của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc với các nhà đầu tư.
Tại thành phố Zurich, Thụy Sĩ, bên lề hội nghị WEF Davos 2015.
Đồng thời cho biết, các nhà đầu tư quốc tế rất ấn tượng về vai trò và những đóng góp quan trọng của Thủ tướng.
Cũng như các thành viên của đoàn Việt Nam trong sự kiện WEF Davos 2015.
Ông cũng đánh giá cao chính sách của chính phủ Việt Nam trong việc tích cực hỗ trợ các nhà đầu tư quốc tế.
Đến với Việt Nam triển khai các dự án sản xuất kinh doanh.
Ông Philipp Rosler chia sẻ, thời gian tới sẽ tiếp tục đẩy mạnh những hoạt động hợp tác hỗ trợ Việt Nam.
Thông qua các chương trình, dự án của mô hình ngôi nhà Đức tại Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh.